Tại trạm kiểm dịch động vật Ông Đồn trên quốc lộ 1A thuộc huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Khoảng 10 ngày nay thì số lượng lợn từ phía Nam ra Bắc đang tăng mạnh.
Mỗi ngày có hàng chục xe chở lợn đi qua trạm với khoảng 4.500 đến 5.000 con.
Lợn vận chuyển từ phía Nam ra Bắc có xuất xứ từ các trang trại lớn nuôi gia công cho doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Điểm đến của số lợn này là thành phố Hà Nội và các tỉnh như Hưng Yên, Thái Bình, Hải Dương.
Nguyên nhân là do từ đầu tháng 8 đến nay, giá lợn ở miền Bắc tăng mạnh.
Trong khi đó ở miền Nam giá đang dưới 38 đồng một kg.
Nên việc đưa lợn từ các tỉnh phía Nam ra Bắc tiêu thụ đã tạo ra lợi nhuận cho người chăn nuôi và doanh nghiệp.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, các tỉnh phía Bắc đang thiếu nguồn cung thịt lợn.
Để ngăn chặn dịch bệnh, đặc biệt là dịch tả lợn châu Phi.
Ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã kiểm soát chặt chẽ từng xe chở lợn, kiên quyết ngăn chặn không cho lợn bệnh lưu thông.